Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Men Sam On, Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Bộ trưởng quan hệ Quốc hội, Thượng viện và Thanh tra Campuchia.
Hoan nghênh chuyến thăm của bà Phó Thủ tướng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực tích cực của bà Men Sam On.
và thúc đẩy quan hệ hữu nghị hai nước trong suốt những năm qua.
Thủ tướng cho biết, chuyến thăm Việt Nam vừa qua của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen rất thành công.
Và đạt nhiều kết quả thực chất.
Hai bên đã ký 10 văn kiện hợp tác, trong đó có hai văn kiện pháp lý về biên giới ghi nhận thành quả 84% công tác phân giới cắm mốc.
Tin rằng quan hệ hợp tác hai nước sẽ bước sang một trang mới, ngày càng tốt đẹp hơn.
Phó Thủ tướng Men Sam An khẳng định Campuchia quyết tâm gìn giữ và phát huy mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Cho biết bà vinh dự là nhân chứng có mặt ở Sài Gòn lúc Việt Nam giành thắng lợi trong cuộc kháng chiến thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Lúc đó Việt Nam cũng gặp rất nhiều khó khăn sau chiến tranh.
Thế nhưng Việt Nam đã giúp đỡ nhân dân Campuchia đứng lên lật đổ chế độ diệt chủng của Pol Pot tàn bạo.
Campuchia sẽ không bao giờ quên sự hy sinh và giúp đỡ to lớn đó của nhân dân Việt Nam.
Tích cực hợp tác, thúc đẩy, đưa kim ngạch thương mại tăng trưởng mạnh trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị Thanh tra Chính phủ Việt Nam làm hết sức mình để hợp tác hỗ trợ thanh tra Campuchia, nhất là trong đào tạo cán bộ.